Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, với định hướng phát triển các vành đai xanh thì hoa và cây cảnh là sản phẩm chủ lực trong phát triển kinh tế nông nghiệp xanh của thủ đô Hà Nội.
Nghề trồng hoa, cây cảnh không chỉ mang lại thu nhập cao cho người dân mà còn tạo điểm nhấn xanh, tạo thêm các không gian du lịch.
Đặc biệt là với định hướng phát triển nông nghiệp sinh thái, nông nghiệp xanh sạch gắn với du lịch.
Thì phát triển hoa, cây cảnh đã và đang trở thành hướng đi được các địa phương lựa chọn.
Vì vậy, đẩy mạnh phát triển du lịch nông thôn gắn với phát huy tiềm năng lợi thế về nông nghiệp, làng nghề, văn hóa và môi trường sinh thái.
Là hướng đi đúng đắn nhằm nâng cao chất lượng đời sống vật chất, tinh thần của người dân nông thôn.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế nông thôn theo hướng tích hợp, đa giá trị, bao trùm và phát triển bền vững.
Giống như nhiều hộ trồng hoa khác, gia đình ông Mạnh cũng mạnh dạn tiếp thu các công nghệ mới, hướng đi mới.
Không chỉ làm công việc nông nghiệp một cách đơn thuần, thay vào đó họ đang đa dạng các sản phẩm hoa và cây cảnh.
Ứng dụng công nghệ vào sản xuất và tiêu thụ đạt hiệu quả cao.

Rất nhanh. Huyện Mê Linh được biết đến là thủ phủ hoa của thủ đô, cung cấp khoảng 20% tổng lượng hoa mỗi năm cho thành phố.
Những năm qua, bám sát sự chỉ đạo của thành phố, Ban Thường vụ huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo.
Tổ chức quán triệt triển khai thực hiện chương trình số 06 CTRTU, nghị quyết số 09 NQTU của Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Hiện nay ở Mê Linh có hàng trăm nhà vườn chuyên trồng hoa hồng thế, bonsai, đã khẳng định được vị thế và uy tín trên thị trường.
Ngoài các đầu mối thu mua truyền thống, người trồng hoa ở Mê Linh còn đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và mạng xã hội để quảng bá và bán hàng.
Nhờ đó, sản phẩm của nhà vườn tiếp cận được với người yêu hoa trên toàn quốc.
Nằm ở phía bắc huyện Gia Lâm.
Làng nghề hoa cây cảnh Phù Đổng là một vùng đất cổ trong hành lang tam cổ, Cổ Loa, Cổ Pháp, Cổ Bi.
Theo lời kể của các cụ cao niên trong làng, được biết cách đây khoảng hơn 20 năm, ban đầu làng nghề trồng hoa cây cảnh Phù Đổng chỉ có vài hộ.
Tuy nhiên nhờ vào sự khéo léo của bàn tay khối óc con người cùng điều kiện tự nhiên thổ nhưỡng phù hợp.
Nên nghề trồng hoa và cây cảnh ở Phù Đổng ngày càng phát triển, trở thành nghề chính với khoảng 75% số hộ dân trong xã theo nghề.
Đặc biệt, chính nghề này đã giúp không ít người dân chân lấm tay bùn trở thành tỷ phú nhờ sản xuất và kinh doanh cây cảnh.
Công việc hàng ngày của anh Khổng Đình Dự là chăm chút cho những giàn hoa như thế này.
Từ ngày chuyển sang đầu tư làm hoa giấy công trình, công việc đòi hỏi kỹ thuật cao hơn, đầu tư nhiều vốn và chất xám hơn.
Nhưng đầu ra ổn định và cho thu nhập cao hơn làm hoa kiểu truyền thống. Làm này thì cũng là chỉ.